Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 đối tượng là Lê Nguyễn Hiếu, Thái Thành Tân và Ngô Sơn Hoàng.
Cùng chú thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Hiếu đang bán 3 gói ma túy đá với giá 24 triệu đồng cho người nghiện thì bị bắt.
Tiếp tục điều tra mở rộng, Công an thành phố Biên Hòa đã bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng Tân và Hoàng tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Thu giữ thêm 4 gói ma túy, tổng khối lượng số ma túy thu giữ được là hơn 112 gram.